Việt Nam sẽ đảm nhiệm vai trò Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đây là lần thứ hai Việt Nam đảm nhiệm vai trò này kể từ khi gia nhập ASEAN vào năm 1995.
Với thế lực mới của đất nước, Việt Nam đã và đang sẵn sàng để tiếp tục khẳng định vai trò và trách nhiệm của mình trong ASEAN.
Duy trì đà tiến triển của ASEAN trong đời sống chính trị toàn cầu.
Từ khi gia nhập ASEAN đến nay, Việt Nam luôn coi ASEAN là một trong những ưu tiên đối ngoại hàng đầu.
Năm 2010, khi lần đầu tiên đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN, những dấu ấn của năm với các hành động thiết thực vẫn được tiếp tục triển khai.
Như phát triển nguồn nhân lực, ứng phó với biến đổi khí hậu, tăng cường phúc lợi xã hội cho phụ nữ và trẻ em ASEAN.
Điều đó khẳng định rõ ràng Việt Nam là một thành viên chủ động, tích cực trong các hoạt động hội nhập khu vực và trên toàn thế giới.
ASEAN nói chung và với tư cách Việt Nam là chủ tịch, chúng ta là đa dạng hóa quan hệ, chúng ta là làm bạn và lâu nay ASEAN vẫn tiếp tục tăng cường đối tác.
Còn những cái việc khác nhau, thứ nhất khác nhau giữa họ với ASEAN thì phải đối thoại.
Khác nhau giữa họ với nhau thì ta phải căn cứ lợi ích của khu vực, hòa bình, ổn định, hợp tác phát triển để mà xử lý.
Và đặc biệt là dù họ có cạnh tranh thế nào thì họ vẫn phải để cho các nước nhỏ và vừa như là khu vực ASEAN phải có tiếng nói.
Tôi cho rằng Việt Nam đang có rất nhiều tiềm năng để vừa đảm nhiệm vai trò của Chủ tịch.

đồng thời là ủy viên không thường trực của hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đó là cơ hội để Việt Nam đóng góp không chỉ tiếng nói của mình.
Mà còn đại diện cho cả cộng đồng ASEAN ở một diễn đàn quan trọng và tầm cỡ như Liên Hợp Quốc.
Chặng đường tiếp theo của ASEAN chắc chắn còn nhiều thách thức.
Nền tảng hợp tác và khuôn khổ thể chế hiện tại của ASEAN có đáp ứng được nhu cầu liên kết ngày càng gia tăng hay không?
ASEAN đã và sẽ làm gì để đem lại lợi ích thiết thực cho hơn 630 triệu dân của khu vực?
Tất cả những thách thức này đặt ra trách nhiệm cho mỗi nước thành viên.
Đặc biệt là trong bối cảnh Việt Nam sẽ đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tôi tin tưởng trong năm Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam sẽ đưa ra được nhiều sáng kiến mới.
Nhằm thúc đẩy sự hợp tác giải quyết các vấn đề quốc tế và khu vực.
Nâng cao vị thế của ASEAN trên bản đồ thế giới.
Nhất là các cái chủ đề ưu tiên đấy nó phải làm thể hiện, nó phải thể hiện được.
Tính kế thừa của các năm trước, những cái gì mà các bạn trước đây chúng ta đã làm.
Cái thứ hai là nó phải hài hòa những sự quan tâm như lợi ích của các nước ASEAN.
Và cái điều quan trọng thứ ba không thể thiếu đó là nó cũng phải phù hợp với lợi ích của chúng ta.
Của Việt Nam ta. Và cái điểm thứ tư là nó phải rất là cô đọng, rất là ngắn gọn.
Rất là rõ ý, rất là nét và được sự ủng hộ của tất cả các nước trong ASEAN.
năm hai nghìn hai mươi là năm đặc biệt với cả nước asean
Hai mươi là năm đặc biệt với cả ASEAN và Việt Nam.
Với ASEAN, đó là năm tròn 5 năm thành lập cộng đồng.
Còn với Việt Nam, năm 2020 là 25 năm Việt Nam tham gia ASEAN.
Như vậy, việc đảm nhận thành công Chủ tịch ASEAN trong năm tới.
Chính là cơ hội để Việt Nam thể hiện năng lực và phát huy vai trò dẫn dắt của mình.
Đáp ứng sự trông đợi, tin tưởng của các nước thành viên và đối tác.